Cập nhật ca mắc COVID-19 mới tối 18 tháng 4. Dòng xe nhích từng chút dưới trời mưa rét ở Hà Nội sáng đầu tuần. Hà Nội chưa ghi nhận trường hợp trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi phản ứng sau tiêm vaccine COVID-19. Liên tiếp 10 ngày không có bệnh nhân COVID-19 tử vong ở thành phố Hồ Chí Minh. Hai loại vaccine sẽ xoay chuyển cuộc chiến chống
Xin chào quý vị đang theo dõi bản tin COVID-19 trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Trước khi đến với những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh.
Tại Việt Nam cũng như các quốc gia trên thế giới. Hãy cùng chúng tôi cập nhật số ca mắc COVID-19 mới tối ngày hôm nay, ngày 18 tháng 4. Tính từ 16 giờ ngày 17 tháng 4 đến 16 giờ ngày 18 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 12.012 ca nhiễm mới, trong đó 1 ca nhập cảnh, 12.011 ca ghi nhận trong nước, giảm 2.649 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh, thành phố, có 7.752 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 1.109, Yên Bái 715, Phú Thọ 700, Nghệ An 600.
vĩnh phúc sáu trăm mười sáu quảng ninh năm trăm tám mươi chín thái nguyên năm trăm mười ba tuyên quang năm trăm mười một lào cai ba trăm tám mươi tám tp hcm ba trăm ba mươi bảy bắc cạn ba trăm ba mươi hai thái bình ba trăm hai mươi bảy đắk lắc ba trăm hai mươi ba gia lai hai trăm tám mươi năm hải dương hai trăm bảy mươi bốn quảng bình hai trăm bốn mươi hương yên hai trăm ba mươi chín bắc giang hai trăm ba mươi chín cao bằng hai trăm linh hai nam định một trăm chín mươi chín quảng nam một trăm chín mươi bảy hà giang một trăm chín mươi ba hà tĩnh một trăm chín mươi hai đắk lắc hai trăm chín mươi ba đắk lắc hai trăm chín mươi ba đắk lắc hai trăm chín mươi ba hải dương hai trăm bảy mươi bốn quảng bình hai trăm bốn mươi hương yên hai trăm ba mươi chín bắc giang hai trăm ba mươi chín cao bằng hai trăm linh hai nam định một trăm chín mươi chín quảng nam một trăm chín mươi bảy hà giang một trăm chín mươi ba hà tĩnh một trăm chín mươi ba hà tĩnh một trăm chín mươi ba
Bà Rịa Vũng Tàu 190, Quảng Trị 170, Sơn La 149, Lạng Sơn 148, Lâm Đồng 141, Hòa Bình 141, Bình Dương 135, Bắc Ninh 130, Đà Nẵng 122, Đắk Nông 114, Bình Định 100, Quảng Ngãi 99, Hà Nam 98, Thanh Hóa 85, Lai Châu 85, Cà Mau 85, Ninh Bình 84, Tây Ninh 80, Vĩnh Long 70, Điện Biên 63, Phú Yên 56, Long An 49, Thừa Thiên Huế 49.
An Giang 31, Bến Tre 30, Khánh Hòa 28, Bình Thuận 23, Bình Phước 21, Con Tum 20, Kiên Giang 15, Bạc Liêu 13, Trà Vinh 11, Tiền Giang 5, Hậu Giang 4, Đồng Nai 3, Đồng Tháp 3, Cần Thơ 2, Ninh Thuận 2.
Ngày 18 tháng 4, Sở Y tế Thanh Hóa đăng ký bổ sung 31.260 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất.
So với ngày trước đó, Bắc Giang giảm 295, Quảng Ninh giảm 189, Hải Dương giảm 174.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Vĩnh Phúc tăng 175, Bà Rịa Vũng Tàu tăng 128, Quảng Trị tăng 27.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 19.380 ca một ngày.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.475.819 ca nhiễm.
Đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 105.918 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước 10.468.
Trong đó có 8 938 247 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm.

hà nội một năm trăm ba mươi bốn bảy trăm sáu mươi bảy tp hcm sáu trăm linh sáu chín trăm sáu mươi ba nghệ an bốn trăm bảy mươi sáu sáu trăm mười hai bình dương ba trăm tám mươi hai tám trăm mười một bắc giang ba trăm tám mươi năm trăm chín mươi
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Khám chữa bệnh Bộ Y tế cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Số bệnh nhân được khỏi bệnh.
Trong ngày 4.218 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 8 941 8.
Số bệnh nhân đang thở oxy 1.008 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 17 tháng 4 đến 17 h 30 ngày 18 tháng 4, ghi nhận 13 ca tử vong.
Tại Đồng Nai 2, Quảng Nam 2, Trà Vinh 2, Bắc Giang 1, Bình Định 1, Cần Thơ 1, Đồng Tháp 1, Gia Lai 1, Hải Dương 1, Quảng Ngãi 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay 42.957 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ.

Thưa quý vị, do sự ảnh hưởng của không khí lạnh, Hà Nội mưa rét 17 độ C.
Trời mưa gió đúng giờ đi làm ngày đầu tuần khiến cảnh ùn tắc diễn ra trên nhiều tuyến đường.
Đặc biệt tại đường Trường Trinh, Nguyễn Xiển, Nguyễn Trãi, Cầu Giấy.
Cơn mưa kéo dài vào sáng sớm thứ hai khiến cho việc di chuyển của người dân trong giờ đi làm vô cùng khó khăn.
Các tuyến phố của Hà Nội xảy ra tình trạng kẹt cứng đúng giờ cao điểm.
Theo chia sẻ, tại khu vực ngã tư Sở và đường Nguyễn Trãi, Nguyễn Xiển, Khuất Duy Tiến, giao thông đông đúc.
Các phương tiện di chuyển khá chậm.
Các tuyến đại lộ hướng vào trung tâm thành phố cũng xuất hiện tình trạng ùn tắc.
Các phương tiện nối hàng dài km, nhích từng chút một.
Lượng phương tiện tham gia giao thông trong nội đô khá lớn, dòng xe cộ ken đặc trên tuyến đường Trường Chinh.
Mỗi lúc, lượng phương tiện tham gia giao thông qua đường Nguyễn Xiển càng đông.
Khiến việc di chuyển gặp nhiều khó khăn, ùn tắc kéo dài.
Lực lượng cảnh sát giao thông số 7 làm nhiệm vụ phân làn điều tiết giao thông tại ngã tư Nguyễn Trãi và Nguyễn Xiển.
Bên cạnh đó, nhiều phương tiện đi ngược chiều khiến giao thông càng trở nên hỗn loạn.
Người dân lái xe máy len lỏi dọc ngang để thoát điểm ùn tắc.
Do lượng người tham gia giao thông đổ về đường Nguyễn Trãi khá đông.
Nhiều phương tiện phi lên vỉa hè, cố gắng vượt qua điểm tắc đường.
Những kiểu vi phạm giao thông như thế này càng khiến tình trạng ùn tắc trở nên hỗn loạn.
Nhiều dân công sở than vãn vì đi làm muộn, về làm trễ.
Dù nhà chỉ cách nơi làm việc khoảng vài km, nhưng di chuyển mất đến hàng tiếng đồng hồ.
Anh Lê Đức, 32 tuổi, nhân viên văn phòng cho biết.
Anh bắt đầu ra khỏi nhà từ 7 giờ 10 phút, khá sớm so với thời gian mọi ngày anh khởi hành.
Vậy nhưng ngay khi chuyển ra đến đường lớn, anh đã gặp cảnh tắc đường.
Anh Đức nói.
Do mọi người cùng đổ ra đường đi làm lại gặp trời mưa.
Nên mọi tuyến đường tôi đi qua đều tắc cứng.
Bắt đầu từ khu vực Hồ Gươm Plaza, các dòng xe chen chúc leo lên cả vỉa hè.
Tôi vòng qua đường Trung Văn rồi rẽ ra đường Phạm Hùng cũng tắc cứng không lối thoát.
Nhà cách công ty khoảng 7 km, ngày nào không tắc đường tôi đi mất khoảng 25 phút đến công ty.
Nhưng nay thì hơn một tiếng đồng hồ.
Vâng thưa quý vị, việc kẹt xe giữa đoạn tắc đường giữa thời tiết mưa lạnh là điều mà không ai mong muốn.
Vì vậy, mỗi người nên tham gia giao thông an toàn và đúng luật để tránh làm tình trạng ùn tắc trở nên tồi tệ hơn.
Liên quan đến kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, cộng dồn 2 ngày, ngày 16 và ngày 17 tháng.
Thành phố Hà Nội tiêm được 8.435 mũi tiêm an toàn, chưa ghi nhận trường hợp phản ứng sau tiêm chủng.
Sau 28 ngày, trẻ sẽ được tiêm mũi 2.
Đây là tín hiệu tích cực cho việc thủ đô có thể triển khai kế hoạch tiêm cho trẻ theo đúng tiến độ đề ra.
Trong hai ngày 16 và 17 tháng 4, Hà Nội đồng loạt triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trên địa bàn thành phố.
Bắt đầu từ ngày 16 tháng 4, một số quận huyện đầu tiên thực hiện tiêm cho trẻ trong độ tuổi này: Hà Đông, Phú Xuyên, Sóc Sơn.
Việc tiêm chủng được triển khai theo thứ tự lứa tuổi giảm dần, bắt đầu từ học sinh lớp 6, không mắc COVID-19 hoặc mắc COVID-19 và đã khỏi trên 3 tháng.
Vaccine được sử dụng tiêm cho trẻ là vaccine Moderna, liều lượng 0,25 ml mỗi trẻ.
Theo báo cáo từ Sở Y tế Hà Nội, công tác tiêm chủng được liên ngành y tế và giáo dục, các nhà trường triển khai quy củ, đảm bảo an toàn chuyên môn.
Để đảm bảo an toàn tiêm chủng, các điểm tiêm chủng được bố trí theo quy trình một chiều từ tiếp đón, khám sàng lọc, tiêm và theo dõi sau tiêm, chuẩn bị sẵn sàng đầy đủ hộp thuốc cấp cứu phản vệ, đội phản ứng nhanh, xe cấp cứu.
Trong quá trình tiêm, cán bộ y tế đã tư vấn cẩn thận cho phụ huynh và các em học sinh về loại vaccine sử dụng, hạn dùng, liều lượng và cách theo dõi sức khỏe, chế độ dinh dưỡng cho trẻ sau tiêm chủng.
Đồng thời, ngành y tế thủ đô đã huy động các bệnh viện hạng 1, hạng 2 tuyến thành phố để tham gia ứng trực tại các điểm tiêm chủng.
Kết quả trong ngày 17 tháng 4, thành phố có 15 quận huyện thị xã triển khai tiêm chủng cho trẻ là học sinh lớp 6, tổng số tiêm được trong ngày 6.551 mũi.
Cộng dồn 2 ngày 16 đến 17 tháng 4, thành phố tiêm được 8.435 mũi tiêm an toàn, chưa ghi nhận trường hợp phản ứng sau tiêm chủng. Sau 28 ngày, trẻ được tiêm mũi 2.
Theo kế hoạch tiêm chủng, Hà Nội có hơn 1 triệu trẻ thuộc diện tiêm chủng trong độ tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Như nhiều địa phương khác, thủ đô tiêm với nguyên tắc hạ dần độ tuổi, trước hết là học sinh lớp 6 11 tuổi.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho hay, dự kiến đợt tiêm chủng lần này sẽ diễn ra trong khoảng 10 ngày. Ngành y tế thủ đô đã huy động.
Tất cả các bệnh viện hạng 1, hạng 2, tuyến thành phố để tham gia ứng trực tại các điểm tiêm chủng.
Đồng thời, Hà Nội cũng tổ chức một hội đồng cấp cứu mời tất cả các chuyên gia trong lĩnh vực nhi khoa, hồi sức cấp cứu chuẩn bị cho kế hoạch tiêm chủng lần này.
Kế hoạch tiêm chủng vaccine cho độ tuổi 5 đến 11 được kỳ vọng giúp cả nước tiến gần hơn đến việc kiểm soát được dịch bệnh, giảm các ca lây nhiễm trong trường học và giúp việc học của các em sẽ không còn bị gián đoạn.
Cùng với những tín hiệu tích cực của đại dịch trong nhiều tuần qua tại Việt Nam, nỗ lực thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 và điều trị nhóm bệnh nhân nặng tại thành phố Hồ Chí Minh đang mang lại thành quả khả quan.
Liên tiếp 10 ngày qua, các bệnh viện trên địa bàn thành phố không ghi nhận trường hợp tử vong do COVID-19.
Thông tin từ Sở Y tế tp Hcm về tình hình dịch COVID-19 ngày 18 tháng 4 cho thấy, trong ngày 17 tháng 4 ghi nhận thêm 427 ca mắc COVID-19, 112 ca nghi nhiễm.
Trong đó 64 trường hợp nhập viện.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại tp hcm được Bộ Y tế công bố đến nay 607.198 ca mắc, trong đó 20.488 ca tử vong.
Toàn thành phố hiện chỉ còn 710 ca điều trị tại tầng 2, 104 ca điều trị ở tầng 3.
Số bệnh nhân cần hỗ trợ hô hấp 211 trường hợp, 38 trường hợp đang thở máy xâm lấn.
Đặc biệt trong ngày không ghi nhận trường hợp bệnh nhân mắc COVID-19 tử vong.
Đây là chuỗi 10 ngày liên tiếp kể từ đợt bùng phát dịch COVID-19 lần thứ tư.
không có ca bệnh covid mười chín
mười chín tử vong được ngành y tế ghi nhận.
Tín hiệu lạc quan trên là nhờ nỗ lực của thành phố trong thời gian dài đã triển khai tổng hợp nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt là chiến dịch trích ngừa vaccine và bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ.
Sau ngày đầu tiên thực hiện chiến dịch tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho hơn 10 trẻ.
Chủ yếu là học sinh lớp 6 diễn ra an toàn.
Ngày 18 tháng 4, ngành y tế thành phố đồng loạt triển khai đợt tiêm chủng ngày thứ hai.
Cho tất cả các nhóm trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Thành phố sẽ hoàn thành chiến dịch chủng ngừa cho trẻ ngày 30 tháng 4 năm 2022.
Nhìn lại những ngày tháng đỉnh dịch với những ca tử vong tăng cao không kiểm soát.
Chúng ta thấy rõ để có 10 ngày liên tiếp không ghi nhận ca mắc mới tại tp hcm như hiện nay.
Là những nỗ lực không nhỏ của chính phủ và toàn nhân dân trong việc chống dịch bệnh.
Không chỉ Việt Nam và nhiều nước trên thế giới cũng đã dần kiểm soát được dịch bệnh.
Và đang từng bước nới lỏng những quy định phòng dịch để hồi phục hậu COVID-19.
Tuy nhiên, nguy cơ bùng những biến thể mới vẫn luôn tiềm ẩn.
Sau 2 năm đại dịch, các nhà khoa học vẫn không ngừng đưa ra các giải pháp mới cho việc tiêm chủng.
Giới chuyên môn đặt câu hỏi liệu vaccine không tiêm có thể là tương lai của chủng ngừa COVID-19 hay không?
Rất ít người trong chúng ta thích kim tiêm, nhưng trong năm qua,
Hầu hết mọi người đều phải chấp nhận xếp hàng để được tiêm.
Nhưng một ngày nào đó, kim tiêm và tác động tàn khốc của COVID-19 có thể trở thành dĩ vãng.
Đại dịch COVID-19 dẫn tới sự bùng nổ trong nghiên cứu vaccine.
Đặc biệt là loại không cần tiêm, sử dụng các công nghệ khác nhau để tạo ra phản ứng miễn dịch mạnh mẽ hơn.
Hiện có 13 loại vaccine dạng viên hoặc xịt mũi ngăn ngừa COVID-19 đang được phát triển.
Giới nghiên cứu cũng đã thử nghiệm thuốc xịt mũi chống lại virus hợp bào hô hấp.
Nguyên nhân chính gây nhiễm trùng ngực có khả năng dẫn tới tử vong ở người rất trẻ và người già.
Các nhà chuyên môn cũng sẽ sớm công bố kết quả từ thử nghiệm lâm sàng đối với vaccine chống lại norovirus.
Virus gây nôn mửa mùa đông.
Mỹ cũng phát triển một loại vaccine mũi nhằm ngăn ngừa hoặc làm chậm bệnh Alzheimer.
Trong cuộc chiến chống lại COVID-19, vaccine niêm mạc dạng xịt và viên này có thể là những yếu tố thay đổi cuộc chơi.
Ultan Power, giáo sư virus học phân tử tại Viện Y học thực nghiệm Wellcome Wilson, Đại học Queen's Belfast cho biết.
Các loại vaccine hiện có giảm thiểu bệnh nặng và tử vong rất hiệu quả.
Nhưng với Omicron, khả năng giảm lây truyền của vaccine có phần suy giảm.
Vaccine niêm mạc tạo ra các phản ứng miễn dịch nhanh hơn trong đường hô hấp.
Điều này tạo ra khả năng miễn dịch khử trùng và ngăn chặn virus.
Nếu có thể giảm thiểu bệnh nhiễm, chúng ta cũng giảm cơ hội virus đột biến và tìm cách trốn tránh hệ thống miễn dịch.
Tiến sĩ Sandy Douglas Đại học Oxford đánh giá, vaccine niêm mạc tiếp cận những phần khác của hệ miễn dịch mà các vaccine khác chưa vươn tới.
Giáo sư Power tin rằng việc kết hợp vaccine thông thường với liều tăng cường đường mũi hoặc đường uống có thể kiểm soát COVID-19 tốt hơn.
Nếu như loại vaccine này được phép sử dụng rộng rãi, đây là tin vui cho những người vốn không có thiện cảm với kim tiêm nhưng vẫn có sự bảo vệ trước virus SARS-CoV-2.
SEA Games 31 sẽ chính thức diễn ra trong 12 ngày, từ ngày 12 đến ngày 23 tháng 5.
Ngay lúc này, mọi công tác chuẩn bị đang được gấp rút triển khai.
Trong đó, Bộ Y tế vừa có văn bản khẩn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành phố hướng dẫn phòng chống dịch COVID-19 phục vụ SEA Games 31.
Cụ thể, về nguyên tắc phòng chống dịch, các trường hợp có xét nghiệm virus SARS-CoV-2 dương tính hoặc mắc COVID-19 không tham gia thi đấu.
Phục vụ SEA Games 31 và hiện thực việc cách ly điều trị theo hướng dẫn.
Những trường hợp có xét nghiệm virus SARS-CoV-2 âm tính thi đấu, làm việc theo chương trình và thực hiện theo hướng dẫn phòng chống dịch.
Những người tiếp xúc gần với trường hợp có xét nghiệm virus SARS-CoV-2 dương tính hoặc mắc COVID-19 trong thời gian thi đấu.
Phục vụ sẽ được lấy mẫu xét nghiệm virus SARS-CoV-2 và thực hiện xử lý theo hướng dẫn.
Tại hướng dẫn phòng chống dịch COVID-19 nêu rõ, đối với khách mời cấp thứ trưởng hoặc tương đương trở lên.
Phó trưởng đoàn thể thao tham dự SEA Games 31, không bắt buộc phải có giấy xác nhận xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính khi nhập cảnh.
Cũng không phải xét nghiệm sau khi nhập cảnh, đồng thời không yêu cầu phải cách ly.
Đối với quan chức, trọng tài, vận động viên, thành viên của các đoàn thể thao tham dự SEA Games 31.
Cần có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR, RT-LAM trong vòng 72 giờ.
Hoặc xét nghiệm kháng nguyên nhanh trong vòng 24 giờ trước khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Và có chứng nhận xét nghiệm do cơ quan có thẩm quyền của quốc gia thực hiện xét nghiệm cấp.
Thực hiện khai báo y tế tại tờ khai y tế, không yêu cầu phải cách ly, tự theo dõi sức khỏe.
Và thực hiện khai báo cho trưởng đoàn thể thao và đầu mối của ban tổ chức để tổng hợp theo dõi.
Về công tác xét nghiệm SARS-CoV-2, các vận động viên, huấn luyện viên, trọng tài.
Được lấy mẫu xét nghiệm kháng nguyên nhanh trong vòng 24 giờ trước khi thi đấu.
Đối với các trường hợp khác, chỉ lấy mẫu xét nghiệm kháng nguyên nhanh SARS-CoV-2 cho người có dấu hiệu.
Triệu chứng nghi ngờ mắc COVID-19 hoặc có tiếp xúc gần với người nhiễm SARS-CoV-2.
Khán giả tham dự theo dõi trực tiếp thi đấu không phải lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2.
Mọi công tác chuẩn bị đang được nỗ lực triển khai, đảm bảo một mùa SEA Games thật thành công và an toàn.
Chuyển sang những tin tức COVID-19 đáng chú ý trên thế giới, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đang liên tục cố gắng.
Đưa ra giải pháp đối với câu hỏi của nhiều người về con số chính xác số ca tử vong vì COVID-19.
Theo báo New York Times, các chuyên gia đã tham gia các nỗ lực WHO trong năm qua cho rằng.
Con số tử vong thực tế do COVID-19 đến cuối 2021 có thể lên đến 15 triệu ca.
Tức là hơn gấp đôi con số khoảng hơn 6 triệu ca được.
Báo cáo này dẫn các nguồn thạo tin về các dữ liệu sơ bộ của WHO cho biết.
Trong số khoảng 9 triệu ca tử vong bổ sung so với dữ liệu báo cáo chính thức, khoảng 1 phần 3 được cho là ở Ấn Độ.
Theo đó, tổng số ca tử vong vì COVID-19 tại quốc gia Nam Á có thể ở mức ít nhất 4 triệu ca, cao nhất thế giới.
Để đưa ra con số trên, WHO sử dụng các dữ liệu quốc gia cung cấp về số ca tử vong vì COVID-19.
Kết hợp với những thông tin mới từ các khu vực và các khảo sát từ các hộ gia đình.
Who cũng sử dụng các mô hình thống kê để tìm ra số ca tử vong chưa được ghi nhận.
Các ca tử vong mà nguyên nhân trực tiếp không phải là COVID-19 cũng được tính vào số liệu trên.
Trong đó, các ca tử vong vì không tiếp cận được dịch vụ chăm sóc y tế bị gián đoạn trong đại dịch.
Tiến sĩ Prabhat Jha, giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Sức khỏe Toàn cầu tại Toronto, Canada.
Và là một chuyên viên hỗ trợ WHO xác định chính xác số ca tử vong vì COVID-19 toàn cầu.
Cho rằng việc xác định con số chính xác các ca tử vong do COVID-19 trên toàn thế giới có vai trò quan trọng cả.
Về công tác thống kê và về đạo đức.
Theo tiến sĩ Prabhat Jha, nếu xảy ra các làn sóng dịch bệnh tiếp theo.
Việc xác định đúng số ca tử vong là một phần quan trọng để đánh giá các chiến dịch tiêm chủng có thực sự hiệu quả hay không.
Trong khi đó, báo Mirror Now Ấn Độ dẫn lời giáo sư Sanjeev Bagai từ New Delhi cho rằng.
Phương thức tổng hợp của WHO còn nhiều hạn chế khi có tới 80% quốc gia trên thế giới không có các cơ sở dữ liệu y tế số hóa.
Tình trạng báo cáo chưa đầy đủ số ca tử vong vì COVID-19 là vấn đề nhiều nước gặp phải.
Không chỉ riêng Ấn Độ.
Theo cách tính mới của WHO, ngoài Ấn Độ, một số nước khác như Nga, Trung Quốc, Ai Cập và Indonesia.
Cũng được cho là có số liệu tử vong vì COVID-19 trên thực tế cao hơn so với báo cáo.
Số ca mắc tăng vọt là thực trạng được ghi nhận ở nhiều thành phố tại Trung Quốc trong thời gian vừa qua.
Kéo theo đó là những khu cách ly quá tải với những cảnh tượng ám ảnh khó có thể hình dung đang thật sự diễn ra.
Dưới ngọn đèn chưa khi nào được tắt, Bay Bay 30 tuổi, một nữ nhân viên bất động sản đang loay hoay.
Vì chưa tìm được chỗ tắm.
Ngày 12 tháng 4 vừa qua, sau 10 ngày bị cô lập ở nhà vì nhận kết quả dương tính với COVID-19.
Bà Bảy cùng chồng được yêu cầu cách ly tập trung, để lại đứa con gái 2 tuổi cho ông ngoại.
Nơi cô và chồng tự cách ly là Trung tâm Hội nghị và Triển lãm Quốc gia Thượng Hải.
Có diện tích rộng tới 420.000 m2, được biết đến là nơi diễn ra triển lãm ô tô lớn nhất thế giới.
Thế nhưng khi trở thành khu cách ly tập trung với sức chứa 50 giường bệnh.
Nó bị phàn nàn rất nhiều, như mái nhà dột nát, thiếu thực phẩm hay các vấn đề khác.
Đèn sáng suốt đêm nên thật khó để đi vào giấc ngủ, Bay Bay nói.
Chúng tôi chưa tìm được nơi có vòi nước nóng để tắm, phòng tắm cũng không sạch lắm.
Rất nhiều người sử dụng chúng.
Trong khi đó, có các tình nguyện viên hoặc nhân viên vệ sinh lại không thể dọn dẹp kịp.
Theo Bay Bay, tại khu cách ly, người dân được kiểm tra sốt 2 lần một ngày.
Và phải khai báo tình trạng sức khỏe trên điện thoại di động.
Những ngày bên trong khu cách ly, hầu hết mọi người đều giết thời gian bằng cách đọc sách.
Tham gia các lớp học trực tuyến hoặc xem video.
Lúc đầu ai cũng sợ hãi và hoảng loạn, Bay Bay nói.
Sau đó mọi người bắt đầu chấp nhận rằng loại virus đặc biệt này không khủng khiếp như vậy.
Trung tâm hội nghị trên là một trong hơn 100 cơ sở cách ly được thiết lập ở Thượng Hải.
Dành cho những người như Bảy Bảy.
Có kết quả xét nghiệm dương tính nhưng có ít hoặc không có triệu chứng.
Đây là một phần trong những nỗ lực nhằm ngăn chặn đợt bùng phát COVID-19 lớn nhất của Trung Quốc.
Kể từ khi đại dịch bùng phát từ 2 năm trước.
Tuy nhiên, việc thành phố 25 triệu dân bị phong tỏa giống như bước thử lòng kiên nhẫn của những người này.
Một cách chán nản với chính sách Zero Covid hà khắc của Trung Quốc.
Thưa quý vị, Việt Nam đang dần kiểm soát được dịch bệnh với số ca mắc liên tục tăng.
Tuy nhiên, những hoạt động thường ngày hay những sự kiện lớn như SEA Games.
Vẫn tiềm ẩn những nguy cơ bùng phát dịch bất cứ lúc nào.
Do đó, chúng ta vẫn cần duy trì các biện pháp phòng dịch phù hợp với bối cảnh hiện nay.
Nhưng thường xuyên rửa tay hay đeo khẩu trang.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.